Liên quan đến kết quả của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại Hà Giang cao bất thường.
Đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tiến hành kiểm tra, rà soát sai phạm trong quá trình chấm thi.
Tại Hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia tỉnh Hà Giang.
Theo đó, đoàn công tác đã kiểm tra, xác minh và giám sát công tác rà soát tất cả các khâu của kỳ thi.
Tại Hội đồng thi Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Trước đó, khi công bố kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Dư luận cho rằng kết quả thi có dấu hiệu bất thường của Hội đồng thi Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.

Cách tuyệt đối an toàn. Thứ hai là khâu coi thi, thì những ngày coi thi thì cũng chưa phát hiện ra, chưa phát hiện ra vấn đề gì trong quá trình coi thi cả. Thứ ba là phần chấm thi, thì đây là vấn đề mà chúng tôi quan tâm, để xem là một là có kẽ hở nào không, hai là có.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay, cả nước có 76 thí sinh có điểm thi khối A1 đạt từ 27 điểm trở lên.
Riêng tỉnh Hà Giang đã có 36 thí sinh đạt mức điểm này, chiếm 47,37%.
Trong khi đó, cả nước có hơn 925 thí sinh dự thi.
Trong khi tỉnh Hà Giang chỉ có hơn 5 thí sinh.
Tỷ lệ tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm 2018 của Hà Giang cũng chỉ đạt 86.
nếu xa là phải xử lý một cách nghiêm túc là đấy là quan điểm của tỉnh và cũng như là chỉ đạt
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã thành lập hội đồng chấm thẩm định tất cả các môn thi trắc nghiệm của tất cả các thí sinh tại Hà Giang, trả lại kết quả thi khách quan và chính xác nhất.